Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa ra văn bản quyết định về mức phụ thu giá cước dịch vụ vận tải hành khách trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Theo đó, các tuyến đi liên tỉnh xuất phát từ Lâm Đồng đi các tỉnh từ Bình Định trở ra miền Trung và miền Bắc, mức phụ thu tối đa không quá 60% cước giá vé.
Các tuyến đi liên tỉnh còn lại phụ thu tối đa không quá 40% cước giá vé.
Với các tuyến miền Bắc từ Quảng Bình trở ra, đối với các đầu bến trên địa bàn các tỉnh phía Bắc, áp dụng phụ thu từ ngày 28 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2, các tuyến miền Trung và Cần Thơ được áp dụng từ ngày 14 đến 24 tháng 1 năm 2020. Các tuyến.
Tây Nguyên, Thành phố Hồ Chí Minh và những tuyến còn lại áp dụng phụ thu từ 28 tháng 1 đến ngày mùng 3 tháng 2. Các đầu bến Tây Nguyên, Thành phố Hồ Chí Minh và những tuyến còn lại áp dụng phụ thu từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 24 tháng 1.